Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gặp gỡ công nhân kỹ thuật cao năm 2000.
Cùng dự buổi gặp mặt có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ và các đồng chí lãnh đạo.
Các bộ ban ngành và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Diễn đàn lần này với chủ đề Công nhân kỹ thuật cao là một trong những động lực phát triển đất nước.
Lần đầu tiên, Thủ tướng Chính phủ gặp gỡ 90 công nhân lao động kỹ thuật cao của 7 địa phương.
Thuộc các vùng kinh tế trọng điểm của đất nước như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Bình Dương.
Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu với các ngành kinh tế kỹ thuật cao.
Cuộc gặp đã tập trung vào 5 nhóm vấn đề chính với 43 kiến nghị và 21 ý kiến phát biểu đề xuất.
Của công nhân người lao động có kỹ thuật cao đối với chính phủ trong việc ban hành những chính sách.
Để tạo động lực phát triển bản thân.
Cần làm gì để những lao động bình thường trở thành công nhân kỹ thuật cao?
Tâm tư nguyện vọng của chính những công nhân có kỹ thuật cao để có thể đóng góp nhiều hơn.
Vào sự phát triển của doanh nghiệp, của địa phương và đất nước.
Thủ tướng nhấn mạnh, hiện nay đất nước có 50 triệu người lao động, nhưng tỷ lệ lao động kỹ thuật cao.
Chỉ chiếm 19%, là một con số rất nhỏ so với các nước trong khu vực.
Cái đầu tiên là chúng ta thiếu hụt nghiêm trọng đội ngũ công nhân kỹ thuật cao.
Cả về số lượng và chất lượng.
Mà chính vì vậy năng suất chúng ta còn thấp.
Mà chúng ta đã nói rằng là không thể đi theo con đường lao động giá rẻ và đầu tư vốn lớn.
Mà phải đi vào khoa học công nghệ, năng suất lao động và chất lượng lao động.
Còn nếu chúng ta đi theo phương thức cũ, cứ sử dụng lao động phổ thông thu nhập thấp.
Chúng ta thất bại.
Trên đổi mới sáng tạo khoa học công nghệ trở thành một nhân tố.
Quyết định cho sự phát triển của đất nước.
Chính phủ cũng đang có những nỗ lực cải thiện nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực có kỹ thuật cao.
Để đáp ứng yêu cầu phát triển của cách mạng công nghệ 4.0 đang diễn ra trên toàn thế giới.
Cũng nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao bằng khen và tặng quà cho 23 công nhân kỹ thuật cao tiêu biểu của các địa phương.